Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm đã thông tin việc đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố.
Giữ nguyên học phí năm học 2020-2021 như năm học trước.
Thời gian thực hiện từ tháng 9 năm 2020, áp dụng 9 tháng trong một năm học.
Học phí quy định theo hai nhóm như sau.
Nhóm 1 bao gồm 19 quận, gồm quận 1, quận 2, quận 3, quận 4, quận 5, quận 6, quận 7, quận 8, quận 9, quận 10.
Quận 11, quận 12, quận Bình Thạnh, quận Phú Nhuận, quận Gò Vấp, quận Tân Bình, quận Tân Phú, quận Thủ Đức và quận Bình Tân.
Mức học phí mỗi tháng của nhà trẻ là 200.000 đồng, mẫu giáo là 160.000 đồng, tiểu học không thu.
Trung học cơ sở 60.000 đồng và bổ túc trung học cơ sở cùng mức 60.000 đồng.
Trung học phổ thông và bổ túc trung học phổ thông là 120.000 đồng.
Nhóm 2 gồm 5 huyện, huyện Bình Chánh, huyện Hóc Môn, huyện Củ Chi, huyện Nhà Bè và huyện Cần Giờ.
Mức học phí mỗi tháng của nhà trẻ là 120.000 đồng, mẫu giáo là 100.000 đồng, tiểu học không thu.
Trung học cơ sở và bổ túc trung học cơ sở đều 30.000 đồng, trung học phổ thông và bổ túc trung học phổ thông là 100.000 đồng.